Và tất nhiên là không thể can thiệp hay thay đổi khi hai bên đã đồng ý ký kết.
Điều này đưa người nông dân lên thế chủ động, không bị ép giá, tránh rơi vào tình trạng được mùa mất giá.
Phía người mua cũng yên tâm được cung cấp mặt hàng đúng chất lượng. Tôi sẽ phát triển cái hợp đồng thông minh. Mỗi một hợp tác xã, mỗi một công ty về nông nghiệp.
Vì thế, dự án khởi nghiệp của Đào Xuân Huy, Lê Nam Khánh mang nhiều ý nghĩa trên thị trường nông sản.
Khi phần nào giúp người nông dân, người tiêu dùng, các nhà phân phối trung gian có một địa điểm thực sự uy tín để giao thương.
Hơn hết, dự án cũng ít nhiều góp phần đưa ra một lời giải về bài toán chuỗi cung ứng.
Để nông sản xứng đáng với giá trị thực của nông nghiệp Việt Nam.